Cục Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Bộ Công an đã ra quân thực hiện tổng kiểm soát giao thông cơ giới đường bộ.
Cảnh sát giao thông có thể dừng xe, kiểm tra giấy tờ người tham gia giao thông mà không có lỗi ban đầu.
Nhiều chủ xe máy đã đổ xô đi mua bảo hiểm bắt buộc để tránh bị xử phạt.
Chính vì thế, hàng loạt điểm bán bảo hiểm mọc lên như nấm với giá chỉ 20.000 đồng một năm.
Nhưng thực chất, những loại bảo hiểm giá rẻ như vậy có giá trị sử dụng hay không?
Mời quý vị theo dõi ghi nhận sau đây của chúng tôi.
Đường Nguyễn Xiển, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Những tấm biển, điểm bán bảo hiểm xe máy.
Bảo hiểm xe máy tưng bừng khuyến mại 20.000 đồng một năm như thế này mọc lên như nấm.
Sau khi lực lượng cảnh sát giao thông ra quân, tổng kiểm soát phương tiện giao thông đường bộ.
Kiểm tra ba loại giấy tờ đối với xe máy và bốn loại giấy tờ đối với ô tô.
Trên đường có rất nhiều loại nhưng mà không phân biệt được.
Thế nên là chỉ tin tưởng người bán thôi.
Người mua khó phân biệt, còn người bán thì tìm mọi cách để câu khách bằng những tấm biển báo giá hấp dẫn như thế này.
Theo các luật sư, chính việc quảng cáo bán bảo hiểm trên các tuyến đường theo kiểu nhá nhem.
Tranh tối tranh sáng như hiện nay đang khiến người dân nhầm lẫn giữa các loại bảo hiểm.
Mất tiền mua nhưng vẫn bị xử phạt hành chính.
Hiện nay là có hai loại bảo hiểm.
Một là bảo hiểm tự nguyện và loại thứ hai là bảo hiểm trách nhiệm dân sự bắt buộc.
Đối với bảo hiểm tự nguyện thì là dành cho.
Người mua cái bảo hiểm tự nguyện này là chỉ dành cho cái người ngồi sau thôi.
Và cái bảo hiểm này thì nó hiện nay thì giá rất là rẻ.
Như tôi đã đề cập thì có thể 10.000, 20.000 là bán rất tràn lan trên thị trường.
Và ở các vỉa hè lòng đường là bán rất là phổ cập.
Nhưng cái giá trị của cái bảo hiểm tự nguyện này nó chỉ là có giá trị khi xảy ra tai nạn.
Thì nó phải đính kèm với cái bảo hiểm trách nhiệm dân sự bắt buộc.
Thì lúc đấy mới có cái giá trị pháp lý.
Khi tham gia giao thông.
Cơ quan giao thông kiểm tra giấy tờ mà thấy rằng không có cái bảo hiểm trách nhiệm về dân sự bắt buộc.
Thì chỉ có cái giấy tự nguyện này thì cơ quan giao thông.
Cảnh sát giao thông vẫn có thể xử lý vi phạm hành chính.
Đối với những người không mua cái bảo hiểm bắt buộc.
Có thể là do người dân chưa tìm hiểu được về những cái điều khoản mà pháp luật quy định.
Và chúng tôi đã làm được cái công tác tuyên truyền.
Trước khi mà ra kế hoạch 71 thì chúng tôi đã thực hiện công tác tuyên truyền.
Cụ thể tại địa bàn thủ đô.
Thì hiện tại bây giờ chúng tôi vẫn đang duy trì 55 cụm loa tuyên truyền.
Trong đó chúng tôi đăng tải những cái nội dung mà trong cái kế hoạch 71 của phòng cảnh sát giao thông chúng tôi làm.
Và đặc biệt là trong cái nội dung tuyên truyền chúng tôi có đề cập đến cái nội dung là.
Người tham gia giao thông phải mang đầy đủ những loại giấy tờ gì.
Để người dân hiểu được mà hợp tác đối với cả lực lượng chức năng.
Tâm lý nhanh chóng bổ sung các giấy tờ còn thiếu.
Khi lưu thông trên đường của người dân trong những ngày qua là tốt.
Thế nhưng hãy tỉnh táo trước những chiêu trò câu khách của những hàng quán ven đường.
Để tránh mua phải bảo hiểm không đúng hoặc bảo hiểm giả.